Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm vừa ra hạn tạm giam 2 tháng đối với bị can Nguyễn Phương Hằng.
Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam để tiếp tục điều tra về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Đây là vụ án có nhiều tình tiết phức tạp, cần có thời gian dài hơn cho việc điều tra.
Và không có căn cứ để thay đổi hoặc hủy bỏ biện pháp tạm giam, nên việc tiếp tục tạm giam thêm 2 tháng.
Đối với bị can Nguyễn Phương Hằng là cần thiết.
Trước đó vào ngày 24 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Phương Hằng về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Đến ngày 22 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương cũng khởi tố vụ án lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân liên quan đến nhiều người tố cáo bị can Nguyễn Phương Hằng.